Ngày 6 tháng 10, theo nguồn thông tin từ Bệnh viện Thống nhất.
Bệnh viện đã tiếp nhận mổ cấp cứu cho một cán bộ chiến sĩ công an bị thương nặng.
Do một đối tượng chống người thi hành công vụ gây ra.
Theo đó, vào sáng nay ngày 6 tháng 10, Thượng úy Nguyễn Đức Bằng.
Cảnh sát khu vực xuống địa bàn nắm tình hình tại khu vực 25 khu phố 7.
Và mời đối tượng Lê Hoàng Vũ, sinh năm 1996, trú tại Hồng Lạc, phường 10, quận Tân Bình.
Là con nghiện mới hồ gia vào tháng 8 năm 2021 về công an phường răng đe giáo dục và thử test.
Tuy nhiên, Vũ có dấu hiệu không tỉnh táo và có thái độ không hợp tác.
Khi đồng chí Bằng đang gọi điện về ban chỉ huy công an phường xin hỗ trợ.
Thì Lê Hoàng Vũ bất ngờ rút dao thủ sẵn trong người lao vào tấn công đồng chí Bằng.
Do bị tấn công bất ngờ nên đồng chí Bằng không kịp phản kháng dẫn đến bị thương.
Và được người dân đưa vào bệnh viện Thống Nhất trong tình trạng đa chấn thương.
Theo bác sĩ Trương Nguyễn Hoài Linh, bệnh nhân Nguyễn Đức Bằng được mổ trong vòng 30 phút.
Sau khi nhập viện do bị tràn khí màng phổi gây khó thở, vết thương sau lưng rất sâu.
Bị chém gãy xương sườn, vết chém ở tay phải bị đứt gân nhiều nên phải mời bác sĩ.
Chấn thương chỉnh hình đến mổ và nối gân.
Các bác sĩ phải mặc đồ bảo hộ để mổ khẩn do bệnh nhân chưa được test covid mười chín.
Ca mổ kéo dài 2 giờ và hiện sức khỏe bệnh nhân đã ổn định.
Còn về đối tượng Lê Hoàng Vũ, hiện đang bị công an phường 10 quận Tân Bình tạm giữ.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
BOT cầu Bạch Đằng, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện 4 trường hợp trốn vào thùng xe tải để vượt chốt.
Cụ thể vào tối ngày 5 tháng 10, Vi Văn Phong, chú tỉnh Bắc Giang là tài xế.
Cùng phụ xe là Nguyễn Công Tường, chú tỉnh Bắc Giang.
Chở theo hàng hóa là khoảng 50 con lợn vào tỉnh Quảng Ninh để tiêu thụ.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh bot cầu Bạch Đằng.
Phong và Tường thực hiện các quy định biện pháp phòng chống dịch bắt buộc.
Đồng thời khai báo chỉ có hai người trên xe.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã phát hiện có 4 người trốn trên bên trong.
Đều ở huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Được biết, phần khoang của thùng xe tải này đã được chế tạo thêm một khoảng trống.
Có thể chứa được nhiều người, rất khó phát hiện.
Cơ quan chức năng đã yêu cầu 4 trường hợp trên lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai.
Và hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, quản lý thông tin giả, thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Luôn là vấn đề gây khó khăn cho những nhà quản lý an ninh mạng.
Những thông tin giả xấu độc này xuất hiện ở nhiều dạng, nhiều hình thái.
Có những thông tin giả thì vô hại, chỉ tạo hưng phấn cho những đối tượng tung ra.
Thế nhưng cũng có những thông tin giả lại là con đường để dẫn dụ.
Lừa người tham gia mạng xã hội đi vào bẫy mà mục đích cuối cùng là lừa tiền.
Và thực tế thì có hàng nghìn người đã mất đi số tiền.
Lên tới hàng tỷ đồng từ những cái bẫy có tổ chức này.
Đánh bạc trực tuyến Bet 365 châu Á rất tốt cho tâm lý và sức khỏe.
Bet 365 có giấy phép hợp pháp do MGA Malta châu Âu.
Ủy ban giám sát GC của Anh, Ủy ban cờ bạc và chính phủ Philippines PAGCOR cấp.
Thực tế đây là cái bẫy đánh bạc nghìn tỷ.
Các đối tượng rất là dễ dàng.
Trong cái việc mà mua tên miền rồi đăng ký sử dụng. Cho nên là thậm chí kể cả những cái giấy phép.
Của những cái đảo quốc ở các cái thiên đường thuế, hoặc là thậm chí là một cái giấy phép mà của các quốc gia như ở châu Âu hoặc ở Úc ký.
Thì chúng ta nhìn thấy trên website thì có thể nói là.
Qua công tác đấu tranh thì chúng tôi phát hiện rất nhiều trường hợp.
Là các cái giấy phép này.
Các đối tượng chỉnh sửa.
Từ những cái giấy phép của các đơn vị khác.
Tóm lại là giấy phép giả.
Còn đây là những thông tin giả.
Thông tin thổi phồng sự thật được quảng cáo như những bài báo đăng trên nền tảng Cốc Cốc.
Mà thực chất.
Là những bài PR các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Bo có dấu hiệu tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản người tham gia.
Những lời quảng cáo có cánh như hàng trăm nghìn người.
Bỗng chốc đổi đời.
Một vốn bốn lời.
Làm giàu không khó.
Đầu tư là thắng.
Thì không ít người dân dù do chủ quan, mất cảnh giác đã tiếp tay cho cái việc phát tán những thông tin này và làm nên cái tình hình phức tạp trên không gian mạng. Và chúng tôi qua đây chúng tôi rất là mong người dân, một là khi chúng ta tuyệt đối không được đăng tải hoặc là chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng.
Những tin giả bủa vây ở hầu hết mọi lĩnh vực đời sống kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội.
Đều do các.
Cá nhân sử dụng mạng xã hội để tung ra.
Điểm dễ nhận thấy ở những tin giả mà đằng sau đấy là cái bẫy để lừa tiền của người dân, là thông tin này được quảng cáo rầm rộ trên các nền tảng như Facebook, Cốc Cốc, được trình bày như bài báo chính thống, được cắt ghép tinh vi, phỏng vấn rất nhiều người dân, nhiều doanh nhân thành đạt mà thực tế những người này đều không có thật hay không thành đạt như lời giới thiệu.
Kèm với đó là những lời rủ dê lôi kéo tham gia đầu tư.
vỏ bọc của công ty có thể bị tăng
Của công ty có tên rất kêu này.
Toàn là giả và không có địa chỉ rõ ràng.
Ngoài đời. Đáng lo ngại hơn.
Các đối tượng còn khai thác các thông tin.
Riêng tư, cá nhân của con mồi.
Như tên họ, thông tin liên lạc.
Dễ dàng thực hiện hành vi lừa đảo.
Rụ rỗ, nhất là những thành phần.
Có ít kỹ năng giao tiếp trên mạng xã hội.
Thì những cái việc mà quản lý này.
Thì hiện nay công tác quản lý.
Cái hoạt động của các doanh nghiệp.
Của các đối tượng trên không gian mạng là chúng ta đang có.
Những cái có lỗ hổng mà.
Các bộ ngành chưa kiểm soát hết được.
Đăng những quảng cáo ở trên mạng xã hội.
Hoặc là trên một số tạp chí.
Thì đa phần là các cái đối tượng cũng.
Cũng đặt những cái tên.
Nó hơi khác một chút.
Nó không hoàn toàn là cái tên.
Sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Cho nên là họ lách được qua cái kiểm duyệt.
Của các đơn vị này.
Thế còn đối với lại các mạng xã hội.
Ở trong và ngoài nước thì cũng phải có.
Những cái chúng tôi sẽ đề xuất.
Cũng có những biện pháp trao đổi với nhà cung cấp dịch vụ.
Hiện nay vấn nạn tin giả bủa vây.
Vậy nên đòi hỏi sự thông thái.
Của cộng đồng tham gia.
Mạng xã hội.
Bên cạnh đó, những nhà mạng cũng cần.
Nâng cao ý thức trách nhiệm.
Tránh vì lợi nhuận mà tiếp tay cho các quảng cáo bẩn.
Quảng cáo sai sự thật.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực.
Và Máy Nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VIM.
Công ty cổ phần thương mại vận tải Vim.
Vetranco và một số doanh nghiệp liên quan.
Ngày hôm nay ngày 6 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đã hoàn tất kết luận.
Điều tra bổ sung lần hai.
Trong lần điều tra bổ sung lần này.
Đã hoàn tất đề nghị truy tố thêm 11 bị can.
Đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Cùng ba bản kết luận điều tra.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố tất cả 17 bị can.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Giữ nguyên quan điểm đề nghị truy tố.
Các ông Trần Ngọc Hà.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Cựu tổng giám đốc Vim.
Lâm Trí Quang, cựu tổng giám đốc Vim.
Vũ Quang Tâm và Vũ Tử Công.
Đều là cựu phó tổng giám đốc Vim.
Nguyễn Mạnh Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Máy kéo nông nghiệp.
Đồng thời đề nghị truy tố thêm 11 người khác.
Là thành viên hội đồng quản trị.
Cán bộ Vim.
Vietranco.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Bách Việt.
Giám đốc công ty cổ phần thép Minh Quang.
Theo kết luận, ông Trần Ngọc Hà đã thực hiện.
Không đúng các quyền và nghĩa vụ được giao.
Buông lỏng quản lý, quyết định những chủ trương.
Chiến lược hoạt động của Vim.
Không đúng các quy định của pháp luật.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Thông tin mới nhất về vụ phát hiện.
Mét khối gỗ trái phép.
Tại Trung tâm Bảo tồn Voi Đắk Lắc.
Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra mở rộng vụ việc.
Cùng với phát hiện 27 mét khối gỗ trái phép.
Tập kết ngay tại khu vực.
Trung tâm Bảo tồn Voi Đắk Lắk.
Thực hiện dự án làm chuồng nuôi voi.
Tại một số khu vực gần đó.
Còn phát hiện rừng bị khai thác trái phép.
Việc khám nghiệm hiện trường nhằm đánh giá.
Làm rõ nguồn gốc số gỗ tập kết trái phép.
Có phải khai thác tại ngay lâm phần.
Của trung tâm bảo tồn voi.
Hay khai thác và vận chuyển từ nơi khác về.
Một trường hợp khác là gỗ vừa khai thác trái phép.
Tại chỗ vừa đưa từ nơi khác về.
Trên cơ sở kết quả giám định.
Việc khám nghiệm hiện trường để các cơ quan chức năng.
Củng cố hồ sơ, làm rõ các hành vi.
Sau đó sẽ khởi tố vụ án.
Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Vừa phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Văn Chức.
Ở huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Có hành vi bán động vật.
Thuộc danh mục nguy cấp quý hiếm.
Cần được ưu tiên bảo vệ.
Trước đó tại khu vực xã Hoàng Hoa Thám.
Thành phố Chí Linh.
Công an thành phố Chí Linh đã phát hiện anh Chức.
Đang vận chuyển hai cá thể rắn hổ chúa.
Tổng trọng lượng khoảng 6 kg.
Lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ.
Tăng vật, phương tiện và đưa anh Chức.
Về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan, anh Chức khai nhận.
Trước đó khi lên rừng hái thuốc thì phát hiện.
Và bắt giữ được hai cá thể rắn hổ chúa nói trên.
Sau đó có người ở thành phố Chí Linh.
Đặt mua với giá 1 triệu đồng một kg.
Khi đang vận chuyển sang địa bàn thành phố Chí Linh.
Để giao hàng thì bị lực lượng chức năng.
Phát hiện bắt giữ.
Được biết rắn hổ chúa thuộc nhóm 1B.
Danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Cần được ưu tiên bảo vệ.
Hiện công an thành phố Chí Linh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bình Dương.
Ngày hôm nay cho biết.
Đã mời làm việc hai đối tượng.
Có hành vi sử dụng mạng xã hội.
Để đăng tải thông tin sai sự thật.
Kích động kêu gọi người dân tự ý bỏ về quê.
làm ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch.
Cũng như tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong cộng đồng.
Cụ thể qua xác minh, lực lượng chức năng đã xác định.
Thanh niên 27 tuổi quê ở tỉnh Kiên Giang.
Hiện đang làm công nhân và tạm trú.
Tại phường Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Ngày 29 tháng 9, thanh niên này.
Có tham gia nhóm tụ hội Tân Uyên.
Khoảng 200 thành viên.
Và đăng thông tin kêu gọi người dân.
Ngày 1 tháng 10 tập trung để về quê.
Cùng ngày, lực lượng công an đã mời làm việc.
Với một phụ nữ 31 tuổi quê ở Sóc Trăng.
Ngày 1 tháng 10, người này đã sử dụng.
Tài khoản mạng xã hội Facebook cá nhân.
Để đăng tải thông tin kích động người dân.
Gây bạo động, làm ảnh hưởng xấu.
Tới tình hình an ninh trật tự.
Tuy nhiên, qua làm việc với cơ quan chức năng.
Người phụ nữ này cho biết tháng 8 năm 2000.
Chị đã nhận được số tiền.
Là 800.000 đồng của nhà nước hỗ trợ.
Nhưng vẫn đăng thông tin sai sự thật trên.
Với mục đích muốn nhận thêm tiền hỗ trợ.
Các đối tượng đã nhận thức.
Được hành vi sai trái của mình.
Gỡ bỏ thông tin đăng tải sai sự thật.
Và cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng.
Trong thời gian qua, lực lượng công an.
Không những không quản ngại vất vả hiểm nguy.
Dốc toàn bộ lực để ngăn chặn.
Đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên thì vô cảm trước những sự hy sinh đó.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã có không ít người có những hành vi.
Cản trở, chống đối, thậm chí là.
Còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định.
Về phòng chống dịch.
Khuya 5 tháng 9, nhận được tin báo.
Có một số thanh niên tổ chức ăn nhậu.
Tại một khu nhà trọ đang bị phong tỏa.
Ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Công an xã Long Thọ đã cử.
Ba công an viên đến giải quyết.
Khi lực lượng công an nhắc nhở những người ăn nhậu.
Thì hai đối tượng với Lê Hoàng Tân.
Tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 33 tuổi.
đều quê tỉnh Bạc Liêu.
Lớn tiếng thách thức.
Sau đó Nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay trung úy.
Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật lấy cây ba chắc trên tay anh Cái Thiện Vĩ.
Rồi đập trúng bụng của anh Vĩ.
Về phòng làm việc hỏi sự việc ra.
Thì các đối tượng có dấu hiệu là say xỉn.
Không tỉnh táo.
Thì khi hỏi làm việc thì bắt đầu các đối tượng.
Không có chấp hành.
Bắt đầu gây gổ chống đối.
Manh động như vậy chúng tôi đã tiến hành.
Khống chế và bắt giữ đối tượng.
Đưa về trụ sở để làm việc.
Em cầm dao chém.
Chúng một anh công an.
Khi vào đây.
Còn đây là đối tượng.
Vũ Nhật Tân.
vũ nhật tân ba mươi tám tuổi
Chú tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, khi đến chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Ở phường Bảo Vinh thì Tân bị lực lượng công an.
Ra hiệu dừng xe để kiểm tra và khai báo y tế.
Theo quy định.
Thế nhưng Tân chưa thực hiện xong việc khai báo y tế.
Cũng như chưa nêu được lý do chính đáng.
Để đi vào địa bàn xã Bình Lộc.
Thì đã tự ý rời khỏi khu chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Lúc này các cán bộ tại chốt kiểm soát.
Yêu cầu Tân quay trở lại để khai báo y tế.
Nhưng đối tượng không chấp hành.
Và lớn tiếng chửi rủa.
Lăng nhục lực lượng làm nhiệm vụ.
Đồng thời nổ máy xe đâm về phía lực lượng chức năng.
Hành động liều lĩnh, manh động.
Và xem thường pháp luật của Tân.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Tuyên phạt 14 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Chúng tôi sẽ.
Phối hợp với các ban ngành tuyên truyền.
Để mọi người dân.
Công tác phòng chống dịch.
Những trường hợp.
Chống người thi hành công vụ.
Thì chúng tôi sẽ.
Kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Những đối tượng chống người thi hành công vụ.
Đặc biệt là chống lại lực lượng.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Cần phải xử lý nghiêm, đúng pháp luật.
Để răn đe, giáo dục, để bảo đảm.
Tính nghiêm minh và sự hiệu quả.
Trong thực thi các biện pháp phòng chống dịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc và đưa hoặc sử dụng.
Trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Bắt giữ 18 đối tượng có liên quan.
Thu giữ số lượng lớn tiền mặt.
Số lượng trái phiếu trị giá 5 tỷ đồng.
Phong tỏa 10 tỷ đồng trong tài khoản.
Hơn 21 sim điện thoại.
Ba xe ô tô cùng nhiều máy móc.
Và trang thiết bị có liên quan.
Theo tài liệu điều tra.
Vào tháng 8 năm 2021.
Qua kiểm tra hành chính, hai nam thanh niên.
Gồm Nguyễn Văn Thành và Hoàng Văn Trọng.
Cùng chú tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội.
Đang điều khiển xe máy.
Phát hiện trong túi của Thành có 800 triệu đồng.
Đối tượng không chứng minh được nguồn gốc.
Số tiền nên tổ công tác đã lập biên bản.
Và đưa hai đối tượng về trụ sở công an.
Để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm.
Đã làm rõ một đường dây.
Chuyên tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Cơ quan công an đã bắt giữ thêm.
mười tám đối tượng có liên quan
Trong đó xác định đối tượng Nguyễn Minh Thành.
Sinh năm 1989.
Trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Được xác định là đối tượng cầm đầu.
Khi người chơi nạp tiền.
thì bọn em
Bọn.
Em chơi thì người chơi chơi với nhau.
Người chơi với nhau thì bọn em sẽ ăn.
Tiền phế phần trăm.
Trên những người chơi đặt cược.
Khi người chơi nạp tiền.
Thì tụi em sẽ chuyển cái thẻ.
Sang cho đối tác, các đối tác.
Xử lý thẻ và bán cái thẻ đi.
Khi người chơi lập tài khoản ở trên trang web của tụi em.
Thì tụi em không chiếm đoạt.
Tiền của người chơi nhưng mà tụi em có khả năng.
Can thiệp được vào tài khoản của người chơi.
Đối tượng đã bỏ tiền ra.
Mua cái cốt.
Của con game của nước ngoài.
bỏ tiền ra
bỏ tiền ra
Do đối tượng Duy và đối tượng Nhật Anh.
Cốt của hai con game.
Vận hành con xăm vít.
Và con World Club.
Sau đó các đối tượng giao cho một nhóm.
Phạm Minh Thành.
Để chạy về giao diễn.
Cũng như là viết app của con game.
Phụ trách về marketing.
Thì giao cho đối tượng.
Để giới thiệu.
Con game này.
đầu năm hai nghìn hai mươi
Nguyễn Minh Thành đưa game bài sóc vip vào hoạt động.
Nhưng sau đó lại đổi thành Sunvip.
Và mở thêm game bài Vua Club.
Để quảng cáo, các đối tượng sử dụng phần mềm gửi tin nhắn đến các thuê bao điện thoại.
Mỗi sim sẽ gửi 35 tin nhắn.
Đến nay, cơ quan công an xác định Thành đã mua hơn 4.700 tài khoản và ví điện tử Momo.
Để nhận tiền và trả thưởng cho con bạc.

Đại lý cấp 1, cấp 2 của hai game bài.
Thống kê bước đầu cho thấy.
Hai game bài do các đối tượng tạo ra.
Đã thu hút hơn 6 triệu tài khoản tham gia đánh bạc.
Với hoạt động này, các đối tượng đã thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Đây là cái vụ án mà các đối tượng lợi dụng công nghệ cao.
Và không gian mạng.
Để hoạt động vi phạm pháp luật.
Và phần lớn hầu hết.
Các đối tượng phạm tội, các đối tượng chính trong vụ án.
Đều là những người có trình độ công nghệ thông tin rất là cao.
Được đào tạo rất bài bản.
Và có cái học lực rất tốt trong các trường của nhà nước.
Thế tuy nhiên là bị các đối tượng xấu lợi dụng lôi kéo.
Để sử dụng chính những cái kiến thức của mình vào hoạt động phạm tội.
Thế do vậy mà theo đó thì cái công tác điều tra khám phá của công an cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu mà không vận dụng kịp thời, khéo léo.
Những cái cơ hội nghiệp vụ cũng như là những cái biện pháp về công nghệ thông tin.
Để thu thập các dữ liệu chứng cứ điện tử.
Thì rất dễ để bị các đối tượng xóa dấu vết.
Và gây bế tắc hàng loạt vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với các hành vi vi phạm về tội tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ.
Đấu tranh khai thác mở rộng vụ án.
Truy bắt đối tượng liên quan xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau gần 3 tháng tạm dừng sản xuất do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Thì ngày hôm nay, hàng ngàn công nhân thuộc các doanh nghiệp.
Có đông công nhân lao động trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã vui mừng khi được trở lại công ty làm việc.
Theo thống kê của Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai.
Đơn vị vừa cấp phép cho 11 doanh nghiệp không thực hiện phương án ba tại chỗ.
Được trở lại sản xuất, lao động, đi về hàng ngày với số lượng là hơn 18.000 người.
Ngoài ra có 21 doanh nghiệp đang thực hiện ba tại chỗ.
Cũng đăng ký bổ sung phương án cho người lao động đi về hàng ngày.
Với số lượng gần 2.000 người.
Những doanh nghiệp trở lại sản xuất đợt này.
Lớn là những doanh nghiệp có số lao động rất đông.
Như tập đoàn Phong Thái, công ty Changxin, công ty Posang.
Theo quy định, công nhân được trở lại sản xuất phải đáp ứng điều kiện.
Ở các phường, xã, ấp, khu phố thuộc vùng xanh.
Còn lao động của các vùng đỏ, cam và vàng vẫn chưa thể quay lại làm việc.
Sau hơn 2 tháng dừng hoạt động vì ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Thì ngày 30 tháng 9, cảng cá Thọ Quang của thành phố Đà Nẵng.
Cảng cá lớn nhất khu vực miền Trung đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Tuy nhiên hiện nay số lượng tàu cá nằm bờ tại âu thuyền Thọ Quang là rất lớn.
Nguyên nhân dẫn đến thực trạng này là do tình trạng thiếu hụt trầm trọng lao động.
Tàu cá vẫn không thể vươn khơi bám biển.
Mặc dù chính quyền địa phương đã mở cửa biển từ ngày 30 tháng 9.
Thế nhưng đã hơn 2 tháng nay, tàu cá DNA 91105 của ông Nguyễn Văn Điều.
Trú tại phường Nại Hiên Đông, thành phố Đà Nẵng vẫn phải nằm bờ chờ bạn thuyền.
Không chỉ riêng tàu cá của ông mà hơn 600 tàu cá khác.
Chủ yếu là tàu cá Quảng Ngãi, Quảng Bình, Bình Định, Quảng Nam.
Đang neo đậu tại âu thuyền Thọ Quang hiện vẫn chưa vươn khơi bám biển.
Vì thiếu trầm trọng lực lượng lao động đi biển và hậu cần nghề cá.
Tàu mình ở đây mà anh em bạn ở trong Quảng Ngãi làm sao mình đi biển.
Thứ nhất, thứ hai đó dầu rồi nữa, bây giờ chưa thông thả như bữa trước được lấy rồi nó cũng khó vậy đó.
Về lao động đồ thì nó hơi thiếu hụt.
Vì có người chích một mũi, có người chưa chích, thành ra là họ không dám đi được.
Lao động ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi là họ ra Đà Nẵng không được.
Thành ra là tàu chưa thể vươn khơi được.
Thông tin từ Ban Quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang.
Hiện nay chỉ có 7 tàu cá Đà Nẵng được xuất bến, còn lại 600 tàu cá.
Cần hơn 5 lao động đủ điều kiện về việc tiêm phòng vaccine.
Ít nhất một mũi mới có thể vươn khơi.
Hơn nữa, cảng cá Thọ Quang chưa cho phép hoạt động hết.
Công suất để tiêu thụ hải sản nên nhiều tàu cá cũng e ngại vươn khơi trong thời điểm này.
Cùng với cái vấn đề thiếu lao động thì một số cái hậu cần nghề cá và cái.
Như về cung ứng nước đá, lương thực thực phẩm chưa đảm bảo về cái đủ cái lượng cái nhu yếu phẩm.
Cũng cảng cá mở ra thì cũng trúng cái dịp là thời tiết nó có chuyển mùa.
Và xuất hiện một cái đợt.
Áp thấp nhiệt đới bão nên là ngư dân thì họ cũng còn do dự.
Họ chưa thể mà đi biển.
Việc tàu cá nằm bờ do thiếu lao động đi biển cũng tác động rất lớn.
Đến việc duy trì sản xuất của ngành thủy sản trên địa bàn.
Để kịp thời hỗ trợ tàu cá vươn khơi, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã chi hỗ trợ hơn 20 tỷ đồng giai đoạn 2019-2025 cho 824 lượt tàu cá.
Từ đóng mới tàu, mua bảo hiểm, trang bị vật tư, giám sát hành trình.
Đây sẽ là động lực quý giá để ngư dân vượt khó, tiếp tục vươn khơi bám biển.
Thưa quý vị, đồng hành chia sẻ những khó khăn với các doanh nghiệp.
Trong mùa dịch Covid 19.
Trong những ngày qua, cùng với các lực lượng chức năng.
Lực lượng công an Hà Nội đã có nhiều sáng kiến đổi mới.
Trong việc giải quyết các thủ tục hành chính.
Đây được coi như những giải pháp thiết thực của lực lượng công an.
Để giúp các doanh nghiệp sớm phục hồi sau giãn cách.
Anh Nguyễn Đức Toàn, đại diện một doanh nghiệp.
Đóng trên địa bàn huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Hôm nay đến công an huyện Phúc Thọ làm thủ tục xin cấp lại giấy đảm bảo an toàn.
Về phòng chống cháy nổ để tiếp tục sản xuất sau một thời gian dài nghỉ giãn cách.
Vừa rồi chúng tôi cũng đến các anh bên phòng cháy của huyện Phúc Thọ.
Có hướng dẫn và đưa ra cái phương án giúp chúng tôi để hoàn thiện cái hồ sơ.
Mục đích là đảm bảo cái an ninh và cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Để khôi phục.
Nên sản xuất kinh doanh sau hậu Covid.
Không chỉ hỗ trợ, giải quyết nhanh thủ tục khi có yêu cầu.
Công an quận Phúc Thọ còn chủ động trực tiếp xuống cơ sở tiến hành giả soát.
Tư vấn giúp các doanh nghiệp trên địa bàn tháo gỡ vướng mắc về thủ tục hành chính.
Điều này tạo điều kiện cho các doanh nghiệp sớm ổn định sản xuất.
Chính quyền địa phương thì luôn luôn nhắc nhở sâu sát và hướng dẫn tất cả những cái công văn nghị định.
Để cho doanh nghiệp chúng tôi thực hiện theo.
Đặc biệt là các đồng chí công an trong địa phương thì luôn luôn sâu sắc.
Một là tuần tra, hai là nhắc nhở.
Cái thứ ba nữa là luôn luôn động viên anh em vượt qua những nỗi khó khăn trong khoảng thời gian dịch bệnh.
Đối với công an xã Liên Hiệp thì sau khi mà có triển khai các công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Thì công an xã cũng đã chủ động xây dựng các cái kế hoạch và tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Cũng trong đó là cũng nhắc nhở các công ty, các cơ sở sản xuất và người địa.
Người dân là ngoài công tác phòng chống dịch thì cũng phải đảm bảo công tác an ninh trật tự.
Khi phát hiện các đối tượng mà nghi ngờ, công an xã sẽ dừng kiểm tra các loại giấy tờ tùy thân.
Để đảm bảo công tác giữ gìn an ninh trật tự chung của địa bàn.
Hiện tại Hà Nội đã thực hiện nới lỏng giãn cách, nhiều hoạt động sản xuất đã trở lại bình thường.
Tuy nhiên, nguy cơ.
Bùng phát dịch vẫn ở mức cao.
Vì vậy, để hoạt động sản xuất không bị đứt gãy, công an tại các đơn vị cơ sở.
Vẫn phải thường xuyên nhắc nhở, kiểm tra, yêu cầu các doanh nghiệp, đơn vị sản xuất.
Phải chấp hành nghiêm công tác phòng chống dịch.
Thực hiện tốt các thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho người dân.
Được thực hiện các thủ tục nhanh chóng về an ninh trật tự để phục hồi sản xuất.
Và ổn định đời sống, đảm bảo an sinh xã hội.
Và cái nhiệm vụ xuyên suốt đó là làm tốt cái nhiệm vụ chính trị được phân công.
Giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Góp phần làm ổn định tình hình trên địa bàn và giữ bình yên để phục vụ người dân.
Cũng như là các doanh nghiệp phục hồi sản xuất và ổn định đời sống.
Tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp, đảm bảo tốt nhất về an ninh trật tự.
Tạo môi trường thuận lợi cho các doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh.
Với những việc làm thiết thực, lực lượng công an sẽ luôn đồng hành.
Cùng các doanh nghiệp và người lao động nhanh chóng khôi phục sản xuất.